Nhân kỷ niệm 52 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Campuchia.
Một đoàn từ thiện của tỉnh Bình Dương đã sang trao tặng 500 suất quà cho các hộ nghèo và học sinh.
Ở thành phố Ta Khơ Mau và huyện Kandan Sơ Tưng thuộc tỉnh Kandan, Campuchia.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ trao quà, Phó tỉnh trưởng Kandan bà Hunko Snick ôn lại.
Truyền thống đoàn kết hữu nghị quý báu giữa nhân dân hai nước Campuchia và Việt Nam.
Đặc biệt là quân tình nguyện Việt Nam đã giúp Campuchia đánh đổ chế độ Khmer Đỏ.
Cứu nhân dân Campuchia khỏi họa diệt chủng.
Trong thời kỳ hòa bình xây dựng đất nước hiện nay, chính phủ hai nước đang tiếp tục.
Củng cố và đẩy mạnh hợp tác trên mọi lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Lãnh đạo và nhân dân tỉnh Kandan luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác song phương.
Đồng thời ghi nhớ sự giúp đỡ trí tình của tình bạn Việt Nam dành cho Kandan trên mọi phương diện.
Trong đó có hoạt động tổ chức đoàn sang tặng quà cho các hộ nghèo trên địa bàn hàng năm.